Công an tỉnh Bình Dương cho biết Bộ Công an đã có quyết định thăng quân hàm thiếu tá cho Đại úy Lê Thanh Hải.
Phó trưởng công an xã Thạnh Hội, thị xã Tân Uyên, Bình Dương, người đã hy sinh trong lúc truy bắt cát tặc.
Trước đó vào đêm 10 tháng 8, Thiếu tá Lê Thanh Hải cùng ba chiến sĩ tuần tra vũ trang bằng xuồng máy trên tuyến sông Đồng Nai.
Khi phát hiện một số đối tượng bơm hút cát trái phép, tổ tuần tra đã áp sát để bắt quả tang.
Các đối tượng đã nhấn chìm ghe hút cát, tạo ra dòng nước xoáy mạnh, nhấn chìm phương tiện của tổ tuần tra và khiến thiếu tá Hải hy sinh.
Hiện công an tỉnh Bình Dương đã cho trục vớt ghe cát và chiếc xuồng máy để phục vụ công tác điều tra và truy bắt nhóm cát tặc.